Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Ngay ngày đầu tuần mới và đầu tháng 4, Bắc Bộ sẽ đón đợt nắng nóng diện rộng đầu tiên của năm 2024.
Còn miền Trung sẽ là nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Ở miền Bắc, cùng với sự phát triển của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Trong ngày hôm nay, ở khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, nắng nóng đã xuất hiện.
Từ sau 11 giờ, vùng nóng sẽ mở rộng dần sang phía đông bắc bộ.
Từ sau 12 giờ, toàn miền Bắc sẽ xuất hiện nắng nóng trên diện rộng.
Thời điểm từ 12 đến 15 giờ sẽ là lúc nền nhiệt miền Bắc tăng cao nhất.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ lên tới 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 38 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội, ngày hôm nay nắng nóng đầu mùa.
Nên nhiệt độ ở ngưỡng 34 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Dự báo đợt nắng nóng này ở miền Bắc sẽ duy trì liên tục từ nay đến khoảng ngày bốn tháng 4.
Sau giảm dần.
Dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây trong ngày hôm nay.
Cường độ nóng ở miền Trung sẽ gia tăng.
Suốt một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Đều xảy ra nắng nóng và nắng nóng gai gắt trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Một số nơi khu vực vùng núi phía Tây như tại Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và Nam Đông.
Do ảnh hưởng của gió phơn mạnh nên nhiệt độ còn có thể cao tới mức 39 độ.
Trời nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận chưa chịu tác động của thấp nóng.
Nên nhiệt độ hôm nay từ 33 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Nắng nhiều và nóng cũng là thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Nam.
Do khối không khí ổn định bao trùm.
Ngay lúc này, ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều đã có nắng.
Và chỉ khoảng 2 đến 3 tiếng nữa thôi, cảm giác nóng bức sẽ dần xuất hiện.
Dự báo trong ngày hôm nay, khu vực miền đông của Nam Bộ vẫn là vùng nóng nhất ở các.
Phía Nam với mức nhiệt trưa và chiều nay giao động từ 35 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở miền Tây nhiệt độ thấp hơn, giao động từ 33 đến 36 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, dưới tác động hút gió của vùng áp thấp phía Tây.
Nên chiều tối và đêm nay khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió nam đến tây nam.
Mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ.
2 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông cũng có gió Tây Nam đến Nam nhưng cường độ yếu hơn, chỉ khoảng ở mức cấp 4.
Khu vực giữa Biển Đông có gió hướng Nam đến Đông Nam.
Khu vực Nam Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc đến đông.
Cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
tiếp tục theo dõi
đừng quên like shared và đăng ký kênh của mình nhé

hệ thống hàn quốc
dành thời gian cạnh nguồn
dành thời gian cạnh nguồn